Trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang xuất hiện mưa lớn trên diện rộng, một số nơi có mưa rất to, có khả năng gây lũ quét và sạt lở đất.
Tỉnh Tuyên Quang đang chỉ đạo các huyện, thành phố theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết.
Ra soát kỹ từng địa bàn có khả năng bị ảnh hưởng.
Thông tin cảnh báo kịp thời cho nhân dân chủ động các biện pháp để phòng tránh.
Để chủ động ứng phó kịp thời, hạn chế thấp nhất thiệt hại ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 3 gây ra.
Tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo các huyện, thành phố theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Cảnh báo dân cư sống ở vùng ven sông, suối, hạ lưu các hồ đập, vùng trũng thấp có nguy cơ bị lũ ống, lũ quét.
Chủ động các biện pháp ứng phó đối với những vùng có nguy cơ cao.
Phải kiên quyết tổ chức di rời người dân đến nơi an toàn trước khi thiên tai xảy ra.
Tăng cường kiểm tra và có biện pháp đảm bảo an toàn đối với các công trình giao thông.
thủy lợi, nhà ở, trường học, trạm y tế, bệnh viện, kho tàng, bến bãi, cơ sở sản xuất.
Đê, cống dưới đê, đường điện, nước, các công trình đang xây dựng để có phương án ứng phó kịp thời hiệu quả.
Ngoài ra, tỉnh Tuyên Quang còn chỉ đạo các huyện, thành phố, sở ban ngành trong tỉnh.
Chuẩn bị lực lượng để kiểm soát giao thông tại các khu vực có nguy cơ bị ngập.
Bến đò, cầu tràn để hướng dẫn người dân và phương tiện qua lại nhằm đảm bảo an toàn.
Bố trí lực lượng thường trực 24 trên 24 để tiếp nhận và xử lý kịp thời với mọi tình huống có thể xảy ra.